Tại vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ thuộc không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Tỉnh Yên Bái đã phối hợp với thành phố Hà Nội tổ chức chương trình giới thiệu sắc màu văn hóa dân tộc Mông tỉnh Yên Bái.
Rất nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc Mông, tỉnh Yên Bái được tổ chức.
Nhằm quảng bá hình ảnh vùng đất con người Yên Bái đến với du khách trong nước và quốc tế.
Sự kiện mang đến cho người dân thủ đô và du khách triển lãm gồm 120 bức ảnh nghệ thuật về các danh lam thắng cảnh.
Và những giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc Mông ở tỉnh Yên Bái, tái hiện không gian chợ quê truyền thống dân tộc Mông.
Bày bán các sản phẩm đặc trưng của địa phương như mật ong Mù Cang Chải, gạo nếp Tú Lệ, chè san Suối Giàng, quế Văn Yên.
Bên cạnh đó, những ngành nghề truyền thống của đồng bào Mông như khèn Mông và nghệ nhân chế tác khèn Mông.
Trình diễn thêu dệt sản phẩm vải lanh, các đồ thủ công mỹ nghệ cũng được giới thiệu tới người dân thủ đô và du khách.
Chiếc khen có ý nghĩa với người Mông chúng tôi.
Trong tất cả những ngày lễ hội bắt buộc phải có tiếng khen thì mới thấy được đặc trưng của bản sắc dân tộc Mông.
Tôi rất vui khi có thể giới thiệu khèn Mông cho nhiều du khách biết đến hơn và am hiểu về dân tộc của mình hơn khi được mời đến làm chương trình này.
Nằm ở vùng Tây Bắc của Tổ quốc, tỉnh Yên Bái có hơn 80 vạn người, gồm 30 dân tộc cùng chung sống.
Với các sắc thái văn hóa đan xen, hòa quyện vào nhau tạo nên nét văn hóa đặc sắc.
Dân tộc Mông tại tỉnh Yên Bái có trên 8 vạn người, chiếm hơn 11% dân số của tỉnh.
Cư trú chủ yếu ở vùng núi cao thuộc huyện Tam Chấu và Mù Cang Chải.
Đến với chương trình, người dân của mảnh đất thủ đô ngàn năm văn hiến và du khách sẽ có được những trải nghiệm vô cùng lý thú.
Trong hành trình khám phá nét văn hóa đặc trưng của đồng bào dân tộc Mông để hiểu thêm và yêu thêm miền đất con người nơi vùng cao Yên Bái.